Nhiều trường hợp ung thư đại tràng bắt nguồn từ polyp với tỷ lệ lên tới 95%. Do đó, nội soi được coi là tiêu chuẩn vàng để chẩn đoán các bệnh lý về đường tiêu hóa, ngăn chặn nguy cơ polyp tiến triển ung thư hóa. Bệnh viện 198 hiện đang triển khai ứng dụng AI vào nội soi tiêu hóa với máy móc hiện đại bậc nhất hiện nay. Nhờ sự hỗ trợ của AI, các bác sĩ được hỗ trợ rất nhiều trong việc phát hiện tổn thương nhỏ hoặc vị trí khó quan sát. Từ đó, nhiều bệnh nhân phát hiện bệnh ở giai đoạn sớm, mang lại hiệu quả rất cao trong chẩn đoán và điều trị bệnh. AI là một công nghệ mới và nó là một cái công cụ cũng giống như là một con mắt thứ ba ấy, hỗ trợ các bác sĩ rất là đắc lực trong việc là phát hiện những cái polyp, đặc biệt là những cái polyp đại tràng.
Và thông qua AI thì hiện nay thì AI có thể phân biệt được là cái polyp đó là polyp lành tính hay là adenom.
Theo các cái nghiên cứu trên thế giới thì cho thấy là nếu mà chúng ta tăng tỷ lệ phát hiện polyp lên 1% thì tương ứng với việc là chúng ta giảm được 3% cái nguy cơ dẫn đến ung thư đại trực tràng.
Các bác sĩ ở đây.
Trị liệu rất tốt, rất chăm sóc đến tận tình, lúc nào cần cái có mặt ngay.
Nói chung là các bác sĩ ở đây là làm ăn là như thế là chúng tôi rất hoan nghênh.
Chính vì như thế nên chúng tôi những cái bệnh tật nào nó cũng nhanh chóng là nó đẩy lùi thôi.
Tại Việt Nam, ung thư phổi đứng thứ hai với tỷ lệ tử vong chỉ sau ung thư gan.
Bệnh viện 198 đã nhận chuyển giao kỹ thuật tiên tiến nhất trong chẩn đoán ung thư phổi.
Từ chuyên gia Nhật Bản, mang đến nhiều hy vọng và cơ hội cho người bệnh.
Nếu như trước đây, mắc ung thư phổi, tiên lượng sống thấp hơn.
Thì ngày nay, với sự tiến bộ của y học, ung thư phổi được chẩn đoán sớm.
Có nhiều phương pháp điều trị có thể kéo dài sự sống lên 3 năm, 5 năm, thậm chí là 10 năm.
Bệnh viện chúng tôi đã tiếp nhận cái công nghệ nội soi EBUS, nội soi siêu âm.
Để giúp chẩn đoán sớm.
Bệnh nhân ung thư phổi và đặc biệt là trong quá trình hiện nay chúng ta rất là mong muốn.
Để chẩn đoán giai đoạn cho bệnh nhân ung thư phổi.
Đối với bệnh nhân ung thư phổi thì càng phát hiện ở giai đoạn sớm thì càng tốt.
Nội soi phế quản siêu âm EBUS đã giúp ích rất là nhiều cho những bệnh nhân.
Mà chẩn đoán giai đoạn để giúp cho bệnh nhân phát hiện ở những giai đoạn sớm nhất.
Tiên lượng điều trị cho bệnh nhân được tốt hơn.
Ngoài việc tự học, tự rèn, tự đào tạo, thì việc tổ chức các buổi sinh hoạt chuyên môn như thế này.
Đóng vai trò hết sức quan trọng trong việc nâng cao năng lực, trình độ.
Từ những hình ảnh nội soi thực tế của bệnh nhân, có thể trao đổi kinh nghiệm.
Đóng góp ý kiến, từ đó đưa ra phác đồ điều trị kịp thời.
Cái hoạt động chuyên môn hàng tuần vào một cái buổi trong tuần để các bác sĩ họp lại.
Và chúng tôi đưa ra những cái hình ảnh, những cái.
Bệnh nhân mà nó có đặc biệt để chúng tôi trao đổi và đưa ra một cái thống nhất trong chẩn đoán.
Cũng như là tất cả các bệnh nhân chúng tôi đều có trao đổi lẫn nhau.
Cũng như hội chẩn với lãnh đạo khoa để đưa ra một cái phác đồ điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.
Thưa quý vị và các bạn, lực lượng y tế công an nhân dân là một trong những lực lượng.
Có lộ trình tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2000.
Trong đó, nâng cao trình độ chuyên môn, vững mạnh về chính trị tư tưởng là then chốt.
Ứng dụng khoa học công nghệ là trọng tâm.
Và để tiến thẳng lên hiện đại thì yếu tố nguồn nhân lực luôn được chú trọng.
Để đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trang thiết bị, rồi nhà cửa, máy móc, rồi cập nhật công nghệ tiên tiến.
Thì nếu không có con người tinh thông, nếu không có người tâm huyết.
Nếu không có người giỏi thì rất khó mà chúng ta có thể phát huy hết tính năng.
Phát huy hết khả năng, hết công năng của trang bị cơ sở vật chất cũng như máy móc thiết bị.
Thì xác định cái vấn đề con người là vấn đề then chốt trong tất cả các vấn đề then chốt.
Trong một năm vừa qua, việc phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Luôn được bệnh viện chú trọng, đặc biệt là khâu tuyển chọn.
Thu hút đội ngũ nhân lực trình độ cao.
Và có thể làm tốt điều đó thì công tác đào tạo, bồi dưỡng nhằm tạo cán bộ.
Có đủ năng lực, trình độ, đáp ứng yêu cầu công tác, đóng vai trò then chốt.
Theo đề án, đến năm 2025, bệnh viện sẽ tuyển dụng 30 bác sĩ nội trú.
Đây là đội ngũ được đào tạo chất lượng cao, chuyên sâu.
Bên cạnh đó, đào tạo tay nghề, nâng cao đội ngũ hiện có.
Phấn đấu thực hiện mục tiêu phát triển bệnh viện hiện đại, kiểu mẫu.
Ngang tầm với các bệnh viện tuyến trung ương.
Xây dựng niềm tin, thương hiệu đối với cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Với định hướng là các bác sĩ từng chuyên ngành phải sâu, phải giỏi.
Cho nên cái việc đào tạo.
Con người, nhất là trong ngành y.
Là một cái việc mà chúng tôi xác định nó phải là thường xuyên, liên tục.
Thì xác định như vậy cho nên là đội ngũ anh em cán bộ chiến sĩ.
Y bác sĩ chúng tôi cũng đang rất nỗ lực.
Để làm sao đáp ứng được yêu cầu khám chữa bệnh.
Nhu cầu khám chữa bệnh, cập nhật kiến thức y học ngày càng cao.
Của cán bộ chiến sĩ cũng như của nhân dân quanh vùng.
Chúng tôi cũng rất quyết tâm và rất tin tưởng rằng.
Từ nay đến năm 2000.
Và đến năm.
đến năm hai nghìn ba mươi
Thì bệnh viện 19 tháng 8 sẽ quyết tâm đáp ứng yêu cầu chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Để phục vụ cho lực lượng công an nhân dân chính quy tinh nhuệ hiện đại của chúng ta.
Đúng theo yêu cầu của lãnh đạo bộ, của Đảng, của nhà nước.